Trong 2 ngày gần đây, lợi dụng tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Trên mạng xã hội xuất hiện nhiều thông tin xấu, giả mạo nhằm thu mua sổ bảo hiểm xã hội của người lao động để trục lợi.
Tại tỉnh Bình Dương, các đối tượng đã lập trang Facebook mạo danh Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương.
Để giao mua sổ bảo hiểm xã hội.
Về sự việc này, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thông tin chính thức.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương đã có công văn gửi Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh yêu cầu có biện pháp ngăn chặn.
Và xử lý theo quy định của pháp luật đối với những tài khoản mạo danh.
Bảo hiểm xã hội tỉnh cũng đã có công văn đề nghị Công an tỉnh Bình Dương phối hợp vào cuộc.
Để điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã gửi thông tin về các trang Facebook này, trang Facebook trục lợi tới Bộ Công an.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao để xử lý ngăn chặn các hoạt động này.